trời có mây thay đổi mưa xảy ra vài nơi nên nhìn chung ít gây trở ngại cho các hoạt động hàng hải